Còn vào ngày hôm nay mùng 5 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Đón và tiếp Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn có ngài Nagai Nobukazu, Phó Đô đốc lực lượng Cảnh sát biển Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi thăm lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản và tham quan tàu tuần tra ven biển Matsunami của lực lượng cảnh sát Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, ngày 1 tháng 5 năm 2023 tới đây, Cảnh sát biển Nhật Bản sẽ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng nồng nhiệt nhất đến lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Chúc lực lượng cảnh sát biển sẽ ngày càng phát triển lớn mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được chính phủ và nhân dân giao phó.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản có chức năng tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo vệ tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, điều hành giao thông.
Ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Như phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển, tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông.
Tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.
Vì vậy, thời gian tới, hai lực lượng nhấn mạnh sẽ tăng cường hợp tác, cùng nhau trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Hỗ trợ đào tạo cán bộ, tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp để trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tuần tra kiểm soát giao thông, phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Ứng phó xử lý với thảm họa thiên tai trong khu vực nội thủy ven biển.
Phó Đô đốc lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản bày tỏ vinh dự được đón Bộ trưởng Tô Lâm tới thăm đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đánh giá cao sự phối hợp của Nhật Bản và Việt Nam trong đảm bảo an ninh an toàn hàng hải.
Mong muốn thời gian tới, hai lực lượng đẩy mạnh hợp tác trên những lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
phó đô đốc lực lượng cảnh sát biển nhật bản bày tỏ vinh dự được đón bộ trưởng tô lâm tới thăm đúng vào dịp hai nước kỷ niệm năm mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao
mong muốn thời gian tới hai nước kỷ niệm năm mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao